Ngày 5 tháng 11, Bệnh viện Tim mạch thành phố Cần Thơ đã khánh thành và đưa vào hoạt động phòng can thiệp tim mạch có cơ sở vật chất hiện đại nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Với sự hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật của các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy, đây được xem là tín hiệu vui cho bệnh nhân tim mạch tại các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với hệ thống máy DSA phục vụ đặt stent mạch vành và đặt máy tạo nhịp tim, Bệnh viện Tim mạch thành phố Cần Thơ đã đào tạo được 10 bác sĩ chuyên khoa nội tim mạch.
Bổ sung 2 ekip can thiệp tim mạch, 2 ekip đặt máy tạo nhịp, đáp ứng được nhu cầu khám chữa bệnh tim mạch cho bệnh nhân trong vùng.
Những ca phức tạp và gây khó khăn trong can thiệp điều trị bệnh lý tim mạch thì hiện nay đều có thể dễ dàng được thực hiện tại phòng can thiệp tim mạch của Bệnh viện Tim mạch Cần Thơ.
Đồng thời gia tăng cơ hội cho bệnh nhân được cấp cứu trong thời gian vàng.
Trên cơ sở đó giảm gánh nặng chi phí cho gia đình bệnh nhân và giảm tải cho bệnh viện tim mạch tuyến trên.
Thực hiện công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân không chỉ của Cần Thơ mà còn toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long và hơn thế nữa.